Hiệu quả của các cơ chế hợp tác song phương, đồng thời đẩy mạnh hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư, tăng cường giao lưu nhân dân và hợp tác giữa các địa phương nhằm bổ trợ và tăng cường kết nối giữa hai nước, bảo đảm hai nước cùng phát triển. Chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tiếp Tổng thống Cộng hòa Liên bang Myanmar Htin Kyaw và phu nhân.
Đang thăm cấp nhà nước tới Việt Nam theo lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt hoan nghênh Tổng thống Myanmar Htin Kyaw và phu nhân.
Sang thăm cấp nhà nước đến Việt Nam. Cảm ơn ngài Tổng thống đã tham dự và đóng góp vào thành công.
Của các hội nghị ACMECS 7, CLMV 8 và WEF Mekong.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống với Myanmar.
Và luôn mong muốn phát triển ngày càng sâu rộng, toàn diện mối quan hệ này, đáp ứng mong đợi của nhân dân hai nước.
Thủ tướng cho rằng trong bối cảnh tình hình thế giới có nhiều biến động, hai nước cần đẩy mạnh phối hợp.
Trên các lĩnh vực là thế mạnh của mỗi bên như nuôi trồng thủy sản, cà phê, hồ tiêu, hạt điều.
Thủ tướng đề nghị hai nước tiếp tục duy trì 12 lĩnh vực hợp tác ưu tiên và các lĩnh vực mới mà hai nước đã thống nhất.
Năm, hai bên tổ chức các hội chợ thương mại mỗi nước để giới thiệu sản phẩm và thu hút các doanh nghiệp đầu tư, duy trì thường xuyên cơ chế họp tiểu ban hỗn hợp về thương mại.
Tổng thống Myanmar Htin Kyaw trân trọng cảm ơn nhà nước và chính phủ Việt Nam đã dành cho Tổng thống và phu nhân sự đón tiếp chú đáo, nồng hậu.
Gửi lời chia buồn sâu sắc đến những người dân miền Trung Việt Nam chịu thiệt hại nặng nề do bão lũ vừa qua.
Tin tưởng chính phủ Việt Nam sẽ có những biện pháp phù hợp, sớm hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả bão lũ, ổn định cuộc sống.
Tổng thống Tincho bày tỏ tin tưởng chính phủ hai nước sẽ có những hành động cụ thể, triển khai những định hướng hợp tác giữa hai nước trên cả góc độ song phương và đa phương.
Sáng nay, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Hội nghị cấp cao ACMECS 7 và Hội nghị cấp cao CLMV 8 đã khai mạc tại Hà Nội.
Hội nghị năm nay có chủ đề hướng đến một tiểu vùng Mekong năng động và thịnh vượng, nắm bắt cơ hội định hình tương lai.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, sau hơn một thập kỷ hoạt động, hợp tác CLMV và ACMECS đã đạt được kết quả quan trọng.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của mỗi quốc gia, đóng góp vào tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN, củng cố quan hệ láng giềng tốt đẹp, hòa bình, ổn định trong khu vực.
Các nước Mekong đã trở thành động lực quan trọng của kinh tế Đông Nam Á và được đánh giá là một trong những khu vực năng động, tăng trưởng hàng đầu trên thế giới.
Kết quả đạt được nêu trên thể hiện quyết tâm và nỗ lực của năm quốc gia trong khu vực và cũng là kết quả của sự hỗ trợ to lớn và hợp tác hiệu quả với các đối tác phát triển, các nhà tài trợ quốc tế, đặc biệt là ASEAN.
Theo Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, khu vực Mekong đang đứng trước cơ hội phát triển thuận lợi.
Trong các hội nghị ACMECS và CLMV hôm nay 26 tháng 10, các đại biểu sẽ cùng thảo luận về môi trường phát triển mới, thống nhất các nội dung và biện pháp hợp tác.
Để xây dựng một khu vực kinh tế năng động, cạnh tranh, phát triển bền vững và thịnh vượng.
Chính phủ Việt Nam rất coi trọng hợp tác CLMV và ACMECS, sẵn sàng phối hợp chặt chẽ với các nước thành viên cũng như các đối tác phát triển vì hòa bình, ổn định, phát triển bền vững và thịnh vượng chung của khu vực.
Ngay sau khi kết thúc các hội nghị cấp cao, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì buổi họp báo quốc tế để thông báo về kết quả của các hội nghị với báo chí trong và ngoài nước.
Tại buổi họp báo, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thông báo cả ba hội nghị đều rất thành công và đạt được nhiều kết quả tốt đẹp.
Theo Thủ tướng thì tại các hội nghị cấp cao lần này cũng đã tập trung thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, hội nhập kinh tế khu vực và phát triển bền vững tiểu vùng Mekong.
Thủ tướng cho biết tại hội nghị CLMV đã thông qua tuyên bố chung quyết tâm xây dựng tiểu vùng Mekong năng động, cạnh tranh, thịnh vượng và phát triển bền vững.
Một trong những điểm mới trong các hội nghị lần này đó là mời được các đối tác phát triển cùng tham dự trong tất cả các thảo luận ở tất cả các hội nghị.
Lãnh đạo các nước Mekong khẳng định quyết tâm tạo dựng môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi và khuyến khích các doanh nghiệp tham gia tích cực vào quá trình thực hiện các dự án hợp tác Mekong.
Cam kết hợp tác vì phát triển xanh và bền vững tại khu vực và nhấn mạnh tầm quan trọng của việc đạt được các mục tiêu và chỉ tiêu đã được xác định tại chương trình nghị sự 2030 về phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Lãnh đạo bốn nước cũng quyết tâm tăng cường hợp tác trong phát triển nông nghiệp thông minh trong ACMECS, bảo vệ môi trường hiệu quả, quản lý bền vững các nguồn tài nguyên thiên nhiên và sử dụng năng lượng hiệu quả.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Singapore Vivian Balakrishnan.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh Việt Nam và Singapore chia sẻ nhiều quan điểm lợi ích chiến lược.
Kinh tế hai nước mang tính kết nối cao và hỗ trợ nhau cùng phát triển. Thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại với các nước ASEAN, đặc biệt với Singapore là một trong những ưu tiên của Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị bên cạnh việc hợp tác chặt chẽ giữa hai nước, chính phủ cần đẩy mạnh hợp tác qua kênh Đảng, Quốc hội, mở rộng giao lưu nhân dân và hợp tác giáo dục.
Sự hiểu biết và chia sẻ các giá trị văn hóa giữa nhân dân hai nước sẽ là nền tảng cho sự tin cậy, gắn bó lâu dài giữa hai dân tộc.
Singapore mở thêm một số khu công nghiệp ở một số địa phương như Đà Nẵng, Ninh Bình.
Đề nghị hai bên phát huy vai trò định hướng của cơ chế kết nối cấp Bộ trưởng Kế hoạch và Đầu tư trong việc tư vấn chính sách cho chính phủ.
Làm cầu nối cho doanh nghiệp hai nước trong quá trình đầu tư, tiếp cận thị trường của nhau.
Về phần mình, Bộ trưởng Ngoại giao Singapore Balakrishnan cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Cho rằng hai nước có mối quan hệ lịch sử lâu đời, thường xuyên trao đổi đoàn cấp cao.
Singapore ngay từ sớm đã tin tưởng vào triển vọng phát triển của Việt Nam.
Bộ trưởng Ngoại giao nêu rõ, Việt Nam và Singapore cần đẩy mạnh hơn hợp tác về chính trị, an ninh, dù đặc điểm hai nước có khác biệt.
Chúng ta chia sẻ nhu cầu bộ máy lãnh đạo gần gũi người dân, ngày càng có năng lực, chống tham nhũng, đáp ứng yêu cầu của nhân dân hơn.
Tại buổi tiếp đón, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân chào mừng ngài Bộ trưởng Ngoại giao Singapore đã sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, Việt Nam coi Singapore là một trong những đối tác quan trọng nhất trong khu vực Đông Nam Á, là nước đầu tư lớn thứ ba vào Việt Nam.
Ông Vivian Balakrishnan, Bộ trưởng Ngoại giao Singapore đã cam kết.
Sẽ hỗ trợ để Việt Nam phát triển kinh tế xã hội, hỗ trợ các lao động khởi nghiệp.
Bộ trưởng Ngoại giao Singapore mong muốn Việt Nam tạo điều kiện cho các nhà đầu tư Singapore để thu hút đầu tư về các lĩnh vực công nghệ số, công nghiệp và cấp phép môi trường.
Bộ trưởng Ngoại giao Singapore mong muốn qua chuyến thăm Việt Nam lần này sẽ thúc đẩy hợp tác sâu rộng, thực chất với Việt Nam trên mọi lĩnh vực.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định và thịnh vượng trong khu vực.
Tại cuộc hội đàm, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh hoan nghênh chuyến thăm chính thức Việt Nam đầu tiên của Bộ trưởng Ngoại giao Singapore Vivian Balakrishnan.
Và tin tưởng chuyến thăm sẽ góp phần thắt chặt quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Hai bên bày tỏ hài lòng về những bước phát triển nhanh chóng và mạnh mẽ trong quan hệ song phương thời gian qua.
Và đề nghị phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác hiện có như Hội nghị kết nối cấp bộ trưởng kế hoạch đầu tư.
Chương trình bồi dưỡng nâng cao năng lực cho cán bộ thực thi pháp luật.
Của Việt Nam.
Hai bên đánh giá quan hệ kinh tế thương mại tiếp tục là điểm sáng trong quan hệ hai nước.
Nhất trí cùng tích cực tìm hướng đi mới, bắt kịp cơ hội và lợi ích đem lại từ Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương.
Và cộng đồng kinh tế ASEAN trên cơ sở hợp tác cùng có lợi và mang lại giá trị gia tăng cao.
Bộ trưởng Singapore khẳng định sẽ quan tâm thúc đẩy cơ quan chức năng Singapore sớm cùng phía Việt Nam khởi động thảo luận.
Ký hiệp định hợp tác lao động giữa hai chính phủ.
Là thành viên gia đình ASEAN, đối tác tin cậy của nhau, hai bên khẳng định cùng nỗ lực tăng cường đoàn kết vì thống nhất và sức mạnh chung.
Sau cuộc hội đàm, Bộ trưởng Ngoại giao Singapore Vivian Balakrishnan và Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã ký thỏa thuận.
Về chương trình nghiên cứu dành cho cán bộ cao cấp Đảng Cộng sản Việt Nam giai đoạn hai nghìn.
Chiều nay phát biểu tại buổi tiếp Bộ trưởng Tư pháp Andrea Orlando và đoàn đại biểu Bộ Tư pháp Cộng hòa Italia sang thăm Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân mong muốn Quốc hội Việt Nam và Italia tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác song phương.
Cũng như hợp tác chặt chẽ với nghị viện trong lĩnh vực lập pháp và trên các diễn đàn nghị viện khu vực và quốc tế.
Đánh giá cao việc Bộ trưởng Tư pháp hai nước ký bản ghi nhớ về hợp tác giữa hai bộ trong chuyến thăm lần này.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định.
Quốc hội Việt Nam trong phạm vi của mình ủng hộ hai bên tăng cường hợp tác toàn diện giữa hai bộ tư pháp và ngành tư pháp hai nước.
Italia là quốc gia có bề dày kinh nghiệm trong lĩnh vực hoạt động tư pháp và xây dựng pháp luật liên quan đến lĩnh vực tư pháp.
Vì vậy, Việt Nam mong muốn hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm với Italia.
Về phần mình, Bộ trưởng Tư pháp Andrea Orlando bày tỏ vui mừng khi nhận thấy mối quan hệ giữa Quốc hội Việt Nam và Italia.
Đang có những chuyển biến mạnh mẽ, hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Bộ trưởng Tư pháp Italia cho rằng chuyến thăm này không chỉ nhằm tăng cường hơn nữa hợp tác luật pháp giữa hai nước.
Mà còn tăng cường mối quan hệ hợp tác về nhiều lĩnh vực mà hai nước quan tâm.
Hiện kim ngạch thương mại hai chiều của Việt Nam Italia đã đạt 4,3 tỷ đô la Mỹ.
Chính phủ hai nước đã đặt mục tiêu phấn đấu trong thời gian tới sẽ đạt mốc 5 tỷ đô la Mỹ.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cảm ơn Chính phủ, Quốc hội Italia đã phê chuẩn Hiệp định Đối tác và Hợp tác Toàn diện Việt Nam EU PCA vào tháng 3 năm 2000.
Hiệp định này và Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam EU sẽ là đòn bẩy phát triển quan hệ kinh tế, thương mại và đầu tư giữa hai nước.
Nhằm tiếp tục triển khai đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa dạng hóa, đa phương hóa của Đại hội 12 của Đảng.
Thực hiện các thỏa thuận cấp cao Việt Nam Hoa Kỳ.
Của Ngoại trưởng John Kerry, đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Ban Chấp hành Trung ương bắt đầu thăm Hoa Kỳ từ ngày 24 đến ngày 30 tháng 10 năm 2000.
Ngày 25 tháng 10 tại thủ đô Washington, đồng chí Đinh Thế Huynh đã có cuộc hội đàm với Ngoại trưởng John Kerry.
Đồng chí Đinh Thế Huynh cảm ơn lời mời và sự đón tiếp nồng nhiệt và trọng thị mà Ngoại trưởng John Kerry và chính phủ Hoa Kỳ dành cho đoàn.
Thường trực Ban Bí thư Đinh Thế Huynh đề nghị hai nước tiếp tục đẩy mạnh hợp tác toàn diện vì phát triển.
Trong đó nhấn mạnh việc tăng cường trao đổi, tiếp xúc cấp cao và các cấp kể cả theo kênh Đảng.
Mở rộng các cơ chế tham vấn giữa hai nước về các vấn đề cùng quan tâm, củng cố và phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác đã có.
Đẩy mạnh hợp tác kinh tế thương mại đầu tư làm nền tảng và động lực cho quan hệ song phương.
Đồng chí Đinh Thế Huynh khẳng định Việt Nam coi trọng và đang chuẩn bị các bước sẵn sàng cho việc phê chuẩn Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Cũng như thực hiện nghiêm túc các cam kết liên quan, đồng thời đề nghị phía Hoa Kỳ thúc đẩy sớm phê chuẩn hiệp định này.
Ngoại trưởng Hoa Kỳ cũng bày tỏ vui mừng trước sự phát triển tích cực của quan hệ song phương Hoa Kỳ Việt Nam trong thời gian qua.
Nhất là sau các chuyến thăm lịch sử của hai nhà lãnh đạo cao nhất của hai nước.
Ngoại trưởng John Kerry nhấn mạnh tiếp tục coi trọng vị trí và vai trò của Việt Nam, coi Việt Nam là đối tác quan trọng trong khu vực.
Cam kết tăng cường quan hệ và nỗ lực thúc đẩy triển khai các cam kết với Việt Nam trong các lĩnh vực ưu tiên.
Theo tinh thần tuyên bố chung về quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước năm 2013 và tuyên bố tầm nhìn chung Việt Nam Hoa Kỳ năm hai nghìn mười.
Bổ sung một số điều của Bộ Luật Hình sự được Quốc hội đưa ra thảo luận tại hội trường hôm nay.
Đó chính là các quy định liên quan đến nhóm tội về ma túy.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, tội phạm ma túy ngày càng có nhiều diễn biến phức tạp.
Do đó nếu không có các quy định phù hợp sẽ rất khó cho công tác đấu tranh xử lý tội phạm.
Về việc xác định hàm lượng để quy ra khối lượng hoặc thể chất ma túy làm cơ sở.
Cho việc xử lý hình sự. Nhiều đại biểu cho rằng quy định như trong dự thảo sẽ dẫn đến buộc.
Phải giám định hàm lượng để quy ra khối lượng hoặc thể tích mới biết một người phạm tội.
Thuộc trường hợp ít nghiêm trọng, nghiêm trọng, rất nghiêm trọng hay đặc biệt nghiêm trọng.
Để xác định thẩm quyền tố tụng, thời hiệu truy cứu trách nhiệm hình sự.
Miễn trách nhiệm hình sự là không hợp lý, gây khó khăn trong công tác điều tra.
Truy tố, xét xử và không bảo đảm tính kịp thời trong đấu tranh phòng chống loại tội phạm này.
Thực tiễn xử lý thời gian qua cho thấy nhiều vụ án ma túy là án truy xét.
Không thu giữ được ma túy nên không giám định được hàm lượng để quy ra khối lượng.
Một số vụ xử lý trách nhiệm hình sự căn cứ vào ý thức chủ quan của người phạm tội.
Và các chứng cứ khác mà không phụ thuộc vào hàm lượng chất ma túy.
Theo ý kiến của một số đại biểu, không nên quy định cụ thể các loại ma túy.
Vì thực tiễn có rất nhiều loại ma túy mới phát sinh.
Do đó, để bảo đảm tuổi thọ cho các quy định liên quan đến nhóm tội phạm ma túy.
Cần quy định theo hướng mở.
Lúc 11 h 48 phút trưa nay, nhận được tin tàu cá mang số hiệu QB 92164 TS.
Bị chìm tại khu vực Bắc Cửa Danh 30 đến 35 hải lý, vùng cảnh sát biển 1.
Điều động tàu cảnh sát biển 6002 thuộc hải đội 101 đang làm nhiệm vụ trên biển.
Nhanh chóng đến vị trí tàu bị nạn.
Đến 14 giờ cùng ngày.
Tàu cảnh sát biển 6002 đến khu vực tàu bị nạn.
Lúc này tàu cá QB 92164 TS đã bị chìm.
Các thuyền viên trên tàu bị nạn đã thoát ra ngoài.
Và được tàu cảnh sát biển 6002 phối hợp cùng tàu cá QB 92509 TS cứu vớt lên tàu an toàn.
Qua tìm hiểu được biết, tàu cá QB 92164 TS gồm 6 thuyền viên do anh Nguyễn Văn Sửu, 40 tuổi.
quê ở xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, Quảng Bình làm thuyền trưởng.
Khi đang trên đường vào cửa Gianh.
Thì tàu bị bục đáy và bị chìm.
Cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển 6002 đã kiểm tra.
Chăm sóc y tế đối với các thuyền viên bị nạn.
Sức khỏe của các thuyền viên đã dần ổn định.
Và bàn giao các thuyền viên trên tàu cá bị nạn cho bộ đội biên phòng Quảng Bình.
Trong phần tin quốc tế, Quốc hội Mỹ cân nhắc gia hạn đạo luật trừng phạt Iran.
Triển khai chấm điểm tín nhiệm cho mỗi công dân.
Nguồn tin Quốc hội Mỹ cho biết.
Các nhà lãnh đạo của Đảng Cộng hòa tại Hạ viện Mỹ.
Đang có kế hoạch thúc đẩy cuộc bỏ phiếu gia hạn đạo luật trừng phạt với Iran.
Vốn bắt đầu thực hiện từ 10 năm trước và sắp hết hiệu lực vào ngày 31 tháng 12 tới.
Cuộc bỏ phiếu có thể sẽ diễn ra sớm nhất vào giữa tháng 11 tới.
Nhiều khả năng sẽ tạo ra một cuộc tranh cãi giữa Nhà Trắng và Thượng viện Mỹ.
Đạo luật trừng phạt mà Mỹ áp đặt chống Iran từ 10 năm nay.
Chủ yếu đưa ra các biện pháp hạn chế trong các lĩnh vực thương mại, năng lượng, quốc phòng.
Và ngành ngân hàng của Iran liên quan đến các chương trình hạt nhân và thử tên lửa đạn đạo của nước này.
Theo nguồn tin từ Quốc hội Mỹ.
Các nhà lãnh đạo Đảng Cộng hòa tại Hạ viện dự kiến đề nghị bỏ phiếu gia hạn đạo luật này.
Sau ngày 31 tháng 12 tới.
Trong đó sẽ có những thay đổi so với đạo luật hiện hành.
Họ đang thúc đẩy để cuộc bỏ phiếu có thể diễn ra sớm nhất vào trung tuần tháng 11.
Khi Hạ viện nhóm họp trở lại vào ngày 14 tháng 11 tới.
Sau cuộc bầu cử tổng thống Mỹ.
Đảng Cộng hòa hiện kiểm soát đa số ở Hạ viện và Thượng viện Mỹ.
Vốn đã phản đối việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt chống Iran.
Sau khi Iran và nhóm P5+1 đạt được một thỏa thuận hạt nhân vào tháng 7 năm 2015.
Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte tiếp tục khiến dư luận quốc tế bất ngờ.
Khi tuyên bố ông muốn trong vòng 2 năm tới.
Quân đội nước ngoài phải rút toàn bộ khỏi nước này.
Phát biểu hôm nay tại Tokyo.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản.
Tổng thống Philippines Duterte nói rằng.
Ông muốn tất cả binh sĩ nước ngoài rời khỏi Philippines trong vòng 2 năm tới.
Đồng thời cho biết sẵn sàng hủy bỏ những thỏa thuận hợp tác quân sự hiện hành để đạt được điều này.
Tuy nhiên, ông Duterte không nói rõ binh sĩ của nước nào mà ông đang ám chỉ tới.
Ngoài ra, Tổng thống Philippines cũng tái khẳng định rằng.
Sẽ không có thêm bất kỳ cuộc diễn tập quân sự chung nào với Mỹ.
Theo giới phân tích, tuy không nêu đích danh quốc gia nào.
Song phát ngôn này của Tổng thống Duterte có thể hiểu là Mỹ và Australia.
Hai nước có hiệp ước quân sự với Philippines.
Đây không phải là lần đầu tiên nhà lãnh đạo Philippines đưa ra tuyên bố được hiểu là nhằm vào Mỹ như thế này.
Thổ Nhĩ Kỳ vừa bắt giữ hai người đứng đầu thành phố Diyarbakir với cáo buộc hỗ trợ cho các phiến quân nổi dậy.
Hai đồng thị trưởng của thành phố Diyarbakir, Thổ Nhĩ Kỳ là bà Gultan Kisanak và ông Firat Anli.
Bị bắt giữ như một phần của chiến dịch điều tra liên quan tới khủng bố.
Cả hai quan chức bị cáo buộc đã có những phát biểu.
Ủng hộ Đảng Công nhân Người Quốc PKK, vốn bị Thổ Nhĩ Kỳ liệt vào danh sách các tổ chức khủng bố.
Hai người này cũng đối mặt với các cáo buộc sử dụng xe công để vận chuyển thi thể các phiến quân thiệt mạng.
Đồng thời kích động các cuộc biểu tình bạo lực.
Văn phòng thị trưởng và nhà riêng của cả hai người này đã bị cảnh sát tiến hành lục soát.
Cảnh sát cũng đã phong tỏa tòa thị chính như một biện pháp phòng ngừa vụ bắt giữ hai nhân vật kể trên.
Có thể khuấy động các cuộc biểu tình.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan trước đó từng nhấn mạnh việc loại bỏ.
Sa thải các cán bộ công chức bị cáo buộc có liên quan tới PKK là động thái quan trọng trong cuộc chiến chống lại nhóm này.
Trung Quốc có kế hoạch chấm điểm tín nhiệm xã hội cho mỗi công dân thông qua hệ thống dữ liệu trực tuyến.
Hệ thống tín nhiệm xã hội sẽ theo dõi mọi hoạt động của công dân từ nghề nghiệp.
Tương tác trên mạng xã hội, hồ sơ tài chính hay phạm tội, sau đó biến tất cả thông tin này thành điểm số.
Điểm số tín nhiệm xã hội sẽ phản ánh độ tin cậy của một cá nhân.
Nếu điểm số thấp, công dân có thể gặp khó khăn trong việc vay tiền, thuê phòng khách sạn hoặc thậm chí bị từ chối khi đi du lịch nước ngoài.
Với dự án này, tham vọng của Trung Quốc là thu thập và kiểm soát tất cả các thông tin trực tuyến về doanh nghiệp, công dân.
Vào một nơi duy nhất, sau đó chấm điểm mỗi người về mức độ tin cậy chính trị, thương mại, xã hội và pháp lý.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.